Thông tin về vụ án mạng nghiêm trọng vừa xảy ra tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Khi một người đàn ông đã dùng súng bắn tử vong hàng xóm rồi tự sát.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày hôm qua, ngày 15 tháng 2.
Theo thông tin ban đầu, giữa hai gia đình có xảy ra xích mích.
Gia đình nạn nhân đang trong quá trình xây dựng tường rào trước nhà thì xảy ra vụ việc.
Về phía các nạn nhân, người chồng đã tử vong còn người vợ đang được điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Nguyên.
Hiện công an đang phong tỏa hiện trường và điều tra làm rõ vụ việc.
Ubnd thị trấn Eka, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk cho biết cơ quan chức năng đang xác minh làm rõ vụ việc.
Rất đông người dân đã mang quan tài mở nhạc đám ma trước nhà một chủ hụi để gây áp lực đòi nợ.
Vào chiều ngày 14 tháng 2, khoảng 20 người đã tập trung trước nhà của bà S, 42 tuổi.
Ở buôn Edron, thị trấn Eka để đòi nợ.
Hàng tỷ đồng. Được biết bà S là chủ của một đường dây hụi trên địa bàn.
Khoảng một năm nay, người này ôm số tiền khoảng trên 10 tỷ đồng của hàng chục người.
Mà không giao cho người khác khi tới lượt.
Bà S đã nhiều lần hứa hẹn trả nhưng không thực hiện.
Sau khi nắm được thông tin, chính quyền địa phương đã đến hướng dẫn người dân.
Nên liên hệ với cơ quan pháp luật để được tư vấn, hướng dẫn giải quyết theo quy định.
Tránh làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt 8 đối tượng.
Tổng cộng 39 năm 6 tháng tù giam về tội lưu hành tiền giả.
Các đối tượng bị phát hiện khi đem tiền giả tới cửa hàng tạp hóa của ông Tô Hoàng Hiến.
Tại xã Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú để mua thẻ cào điện thoại.
Khi phát hiện tiền giả, ông Hiến đã đến cơ quan công an xã tố giác.
Biết sự việc bị bại lộ, các đối tượng đã đến cơ quan công an huyện Châu Phú đầu thú.
Các đối tượng khai qua mạng xã hội Facebook đặt mua 90 triệu đồng tiền giả.
Với giá 15 triệu đồng của Lê Hoàng Mãi tại tp hcm.
Đối tượng này sau đó cũng đã bị công an tp hcm bắt giữ.
Rồi đem về các cửa hàng tạp hóa ở các tỉnh An Giang, Đồng Tháp, Kiên Giang.
Và Bình Dương để mua thẻ cào điện thoại, thuốc lá và đổi tiền thật.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản số 432 về việc cho học sinh các khối.
Từ lớp 1 đến lớp 6.
Thuộc 12 quận trở lại trường.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất với tờ trình của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Về việc cho học sinh tiểu học và lớp 6 của 12 quận nội thành đi học trực tiếp.
Bắt đầu từ ngày 21 tháng 2 tới đây.
Học sinh mầm non vẫn nghỉ tại nhà.
Học sinh sẽ học các ngày trong tuần theo kế hoạch giáo dục của nhà trường.
Việc học trực tiếp chỉ tổ chức tại các địa bàn có mức độ dịch cấp độ 1, 2.
Địa bàn cấp độ dịch 3, 4 học trực tuyến.
Trường chỉ tổ chức dạy một buổi và không tổ chức bán chú.
Viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến cùng với gần 1 tép heroin.
Là tang vật của vụ án ma túy lớn vừa bị công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang triệt phá.
Bước đầu đấu tranh, đối tượng Dương Xuân Cường khai nhận đã mua số ma túy trên.
Của một đối tượng không rõ tên tuổi tại thành phố Bắc Ninh và mang về để sử dụng.
Dương Xuân Cường cũng là đối tượng ma túy phức tạp tại địa bàn huyện Lục Ngạn.
Và từng có 9 tiền án.
Ba tiền án về ma túy và đang nhiễm HIV.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Ngạn đang tạm giữ đối tượng.
Để tiếp tục điều tra mở rộng theo quy định.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Vừa liên tiếp triệt phá ba chuyên án, bắt giữ ba đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ số lượng lớn ma túy.
Tang vật thu giữ là 6 bánh heroin khối lượng khoảng 2,1 kg.
Viên ma túy tổng hợp, hai xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan.
Các đối tượng bị bắt giữ là Sùng A Co, chú tại bản Hủy Hạ, xã Na Sang, huyện Mường Trà.
Sùng A Chua, chú tại bản Phà Xó A, xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông.
Và Sùng A Sình, chú tệ bản Pá Lủng, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận mua số ma túy trên.
Tại khu vực biên giới đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước phối hợp với các cơ quan chức năng.
Đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ đuối nước thương tâm.
Khiến hai bé gái tử vong sau khi đi bắt ốc tại hồ Suối Giai.
Nạn nhân là cháu Nguyễn Uyên Huyên và Phạm Lê Mai Thanh, 11 tuổi.
Là học sinh lớp 5 trường tiểu học Tân Tiến, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú.
Trước đó vào trưa ngày 14 tháng 2, bé Huyên và Thanh rủ nhau đi bắt ốc.
Tại hồ Suối Giai thuộc ấp chợ xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú. Cho đến tối cùng ngày.
Không thấy hai bé về cho nên tổ chức đi tìm, đồng thời trình báo với cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an huyện Đồng Phú phối hợp với công an xã Tân Tiến.
Và lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước nhanh chóng triển khai phương án tìm kiếm hai cháu bé.
Cho đến tối cùng ngày, đội tìm kiếm đã tìm thấy thi thể của hai cháu bé.
Vào chiều ngày hôm qua, tại một căn nhà 4 tầng trên đường Nguyễn Cửu Đàm.
Quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ hỏa hoạn khiến nhiều người phải ôm tài sản.
Vào khoảng 13 h 30 chiều ngày hôm qua, người phụ nữ từ trong căn nhà 4 tầng trên đường Nguyễn Cửu Đàm.
Lao ra ngoài hô hoán cho người dân xung quanh biết về vụ cháy.
Lực lượng tại chỗ đã dùng nhiều phương tiện, tuy nhiên đám cháy xuất phát từ tầng 4 của căn nhà.
Và nhanh chóng bùng lên khiến nhiều người ở công ty kế bên vội vã di rời tài sản ra ngoài.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Tân Phú nhanh chóng đến hiện trường.
Triển khai công tác cứu hộ và dập lửa.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy được khống chế dập tắt, nguyên nhân và thiệt hại do vụ cháy đang được điều tra.
Thưa quý vị, trong 15 ngày đầu năm 2022, tính từ ngày 1 tháng 2 cho đến ngày 15 tháng 2 vừa qua.
Đền Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai đã đón hàng vạn du khách từ mọi miền đất nước đến để dâng hương vãn cảnh.
Do vậy, công tác đảm bảo an toàn, an ninh trật tự trong thời gian này đang được các lực lượng chức năng huyện Bảo Yên.
Đặc biệt chú trọng, quan tâm và triển khai quyết liệt.
Nhằm giúp người dân đi lễ đền tham quan được an toàn tuyệt đối.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, đảm bảo an toàn giao thông và an ninh trật tự tại khu vực xung quanh đền.
Đây là những hoạt động đang được thực hiện 24 trên 24 giờ của lực lượng công an xã Bảo Hà.
Vừa hướng dẫn du khách, vừa phát hiện kịp thời xử lý các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Hàng ngày, lực lượng công an xã phối hợp với các lực lượng an ninh thôn bản.
Trực tiếp tổ chức tuần tra kiểm soát ở ngoài khu vực đền Võ Hà.
Và cử lực lượng phối hợp với hai tổ công tác của công an huyện trực tiếp làm công tác đảm bảo an toàn an ninh trật tự.
Ở tại khu vực nội tự trong đền Bảo Hà để phòng ngừa ngăn chặn.
Như là xử lý các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật như là móc túi, trộm cắp tài sản của du khách.
Ban quản lý đền cũng ra thông báo nghiêm cấm các hành vi lợi dụng tín ngưỡng, tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Nhất là việc hành nghề mê tín dị đoan, không đốt hương trong đền, bỏ rác để xe đúng nơi quy định.
Trang phục chỉnh tề, lịch sự, phù hợp với thuần phong mỹ tục.
Tất cả với mong muốn đem đến cho du khách thập phương một mùa lễ hội trang nghiêm và an toàn.
Cơ quan chức năng đã hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Xác định nạn nhân tử vong dưới sông Sài Gòn chính là nam sinh viên vừa từ Bình Định vào tới bến xe miền Đông.
Quận Bình Thạnh, tp hcm đón xe ôm rời bến rồi mất tích.
Vào tối qua 14 tháng 2, người nhà đang tìm nam sinh viên mất tích nhận được thông tin người dân phát hiện.
Xác một nam thanh niên trôi trên sông Sài Gòn, liền nhờ tới sự giúp đỡ của ông Nguyễn Văn Chúc.
Tức Ba Chúc, người chuyên vớt xác trên sông từ hơn chục năm nay.
Tuy nhiên trong đêm tối không tìm thấy được thi thể như tin báo.
Đến sáng nay thì ông Ba Chúc phát hiện một thi thể nam trôi trên sông Sài Gòn thuộc phường 13, quận Bình Thạnh. Ta cũng vội nấu nước để lấy nước đi kiếm, thì chẳng may là người ta chạy ngang, người ta thấy mới là kêu ra ngay trên này thôi. Tôi bảo thằng em xuống lấy dây kéo về đây, tí nước cạn thì khó lên cực. Mới điện luôn người nhà, mày xuống đây có cái xác này coi xem có đúng người nhà mày không, nếu mà cái xác mày đúng người nhà mày ấy thì tao khỏi phải đi. Thế mà có cái xác chết là đúng rồi, cái nó chạy đây là giống lắm rồi chú à, nó tao đâu vậy. Thì mình bắt đầu mới điện cho công an xuống làm việc.
Sau khi cơ quan chức năng tới hiện trường đã tổ chức phong tỏa, tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Có mặt tại hiện trường, ông Ba Chúc cho biết nạn nhân còn nguyên ba lô, chưa phát hiện có thương tích bên ngoài.
Tôi chạy lại thì thấy thi thể nằm ngửa, trên người đeo một cái bao lô và một cái áo khoác ở ngoài thì đen, quần đen.
Rồi công an tới kiểm tra giấy tờ trong thi thể thì có tiền và giấy chứng minh nhân dân đúng tên của cái người đã mất.
Rồi có trong túi có mớt.
rồi có chứng minh dân dân đúng tên của cái người đã mất
trong túi có mớ tiền khoảng một triệu hay là hơn một triệu hai triệu giờ về thôi
Rồi có bảo hiểm của y tế, để tay em đầy đủ hết, không thấy mất một cái gì.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định thi thể nam giới trôi trên sông Sài Gòn ở phường 13 quận Bình Thạnh là Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ tỉnh Bình Định.
Giấy tờ tùy thân, tài sản cá nhân trên người phù hợp với em Nghĩa.
Được biết, Nghĩa là sinh viên năm nhất trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật tp hcm.
Nghĩa từ Bình Định vào đến bến xe miền Đông quận Bình Thạnh, rồi sau đó mất tích từ ngày 12 tháng 2.
Camera an ninh tại bến xe miền Đông cho thấy, Nghĩa xuống xe khách rồi lên chiếc xe máy hiệu Dream của một người đàn ông đi từ cổng số 5 của bến xe ra quốc lộ 13.
Trước khi gia đình không còn liên lạc được với Nghĩa.
Làm việc với cơ quan chức năng, ông Nguyễn Đức Mậu hành nghề xe ôm, xác nhận mình chính là người đã chở Nghĩa đi từ bến xe miền Đông.
Đến trường đại học Hutech trên đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh.
Và tại đây Nghĩa đã xuống xe. Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành điều tra nguyên nhân nạn nhân tử vong.
Sau thời gian tạm dừng xét xử do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa tiếp tục mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Đối với 17 bị cáo về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo gồm Diệp Văn Thạnh sinh năm 1968, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh.
Trần Trường Sơn sinh năm 1976, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Trà Vinh.
Cùng 15 bị cáo khác nguyên là lãnh đạo, chuyên viên phòng Tài nguyên Môi trường thành phố Trà Vinh.
Và một số bị cáo làm nghề môi giới bất động sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2009 đến năm 2018, các bị cáo Thạnh, Sơn, Chiến, Lễ, Trung, Nghĩa và Thanh Sơn.
Thực hiện việc miễn giảm tiền sử dụng đất cho người có công với cách mạng trái với quyết định số 118 của Thủ tướng Chính phủ.
Thông tư 30 của Bộ Tài nguyên và Môi trường, công văn số 10466 của Bộ Tài chính và công văn số 315 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Dẫn đến chủ đất và cò đất lợi dụng chính sách ưu đãi người có công với cách mạng, lập hồ sơ miễn giảm tiền sử dụng đất.
Không đúng đối tượng với tổng cộng 313 hồ sơ gây thất thoát tài sản nhà nước, tổng số tiền gần 70 tỷ đồng.
Đây là phiên tòa xét xử công khai với số lượng bị cáo, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan và người tham gia bào chữa đông.
Với 17 bị cáo cùng hơn 200 người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Được biết, phiên tòa sẽ diễn ra trong 10 ngày, từ ngày 14 tháng 2 đến ngày 23 tháng 2 năm 2022.
Ngày 15 tháng 2, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã phát hiện tạm giữ một xe ô tô.
Đang vận chuyển trái phép 1.490 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Qua công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, vào khoảng 10 giờ ngày 15 tháng 2.
tại đường dt bảy trăm bốn mươi bốn
Đoạn qua ấp Lộ Ô, xã An Tây, thị xã Bến Cát, tổ tuần tra phát hiện xe ô tô biển số 62A 07011 do tài xế Nguyễn Tấn Vũ.
Tuổi quê tỉnh Long An điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện trên xe có chở 1.490 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Làm việc với cơ quan công an, tài xế Vũ khai nhận chở thuê số thuốc lá trên từ Long An đến giao tại một địa chỉ ở Bình Dương.
Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý một vụ giết người do mâu thuẫn trong lúc ngồi nhậu.
Đối tượng gây ra vụ án mạng là Văn Công Anh, chú ở xã Phú Xuân, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình Văn Công Anh đến nhà của Phạm Ngọc Dũng là em họ của Công Anh ở cùng xã Phú Xuân để nhậu thì hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Công Anh đã dùng tay đánh vào đầu Dũng, sau đó Dũng bỏ đi ra ngoài.
Lúc sau Dũng quay lại nhà và tiếp tục rủ Công Anh nhậu, nhưng bị Công Anh từ chối nên Dũng đã lấy con dao ở trong nhà đâm Công Anh.
Thì Công Anh dùng tay trái gạt đỡ được nên con dao rớt xuống nền nhà. Công Anh tiếp tục lao vào đánh lại Dũng.
Sau đó Công Anh nhặt con dao lên đuổi theo chém Dũng và đâm một nhát vào mạn sườn bên phải của Dũng rồi bỏ đi vào nhà.
Sau đó gia đình Dũng phát hiện Dũng nằm bất tỉnh trong vườn nhà nên đã cùng với công anh đưa Dũng đi cấp cứu, nhưng sau đó Dũng đã tử vong.
Biết không thể thoát tội nên Công Anh đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Nguyễn Hữu Mỹ và Nguyễn Quốc Huy cùng chú phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Đã bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tạm giữ hình sự để điều tra xử lý.
Trước đó chiều ngày 14 tháng 2, một số người đến nhà một nhà thờ tộc trên đường Hoàng Thị Loan, phường Hòa Minh Liên Hoan gặp mặt đầu năm.
Trong lúc uống rượu, Nguyễn Hữu Mỹ nhớ lại chuyện tranh chấp đất đai trước đây với một gia đình ở cạnh nhà thờ tộc.
Nên về nhà lấy dao đến chặt phá cây cối và đòi đánh người này gây mất an ninh trật tự.
Sự việc được người dân báo cho chính quyền địa phương.
Công an phường Hòa Minh lập tức phân công hai cán bộ đến giải quyết vụ việc.
Khi hai cán bộ công an có mặt thì bị Mỹ chửi bới với lời lẽ xúc phạm.
Sau đó Mỹ và Huy đã cùng nhau lao vào đấm đá hai cán bộ công an.
Trước sự manh động của các đối tượng, công an phường Hòa Minh đã tăng cường lực lượng xuống khống chế Mỹ.
Và Huy đưa về trụ sở làm việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Ngọc Hà, trú tại thôn Tân Phúc Thành.
Xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình đấu tranh, Lê Ngọc Hà khai nhận tháng 3 năm 2021.
Lê Ngọc Hà quen biết chị Trần Thị Niềm.
Sau một thời gian quen biết, để có tiền đánh bạc, Lê Ngọc Hà đã đưa ra thông tin gian dối với chị Niềm.
Là Hà gây tai nạn giao thông với một người đàn ông và cần tiền để đền bù lo viện phí rồi vay tiền chị Niềm.
Trong tháng 4 và tháng 5 năm ngoái, chị Niềm đưa tiền mặt và chuyển vào tài khoản cho Lê Ngọc Hà nhiều lần.
Với tổng số tiền 718 triệu đồng.
Số tiền này Hà sử dụng để đánh bạc và tiêu xài cá nhân.
Sau đó Lê Ngọc Hà tiếp tục đưa ra thông tin gian dối với chị Niềm.
Là Hà đang thi công một dự án lớn ở Thanh Hóa nên cần huy động vốn.
Từ tháng 5 đến tháng 10 năm 2021, chị Niềm chuyển vào tài khoản cho Lê Ngọc Hà nhiều lần.
Với tổng số tiền hơn 3,3 tỷ đồng.
Số tiền này Hà sử dụng để đánh bạc, tiêu xài cá nhân hết và không có để trả lại cho chị Niềm.
Tổng số tiền Lê Ngọc Hà lừa đảo chiếm đoạt của chị Trần Thị Niềm là hơn 4 tỷ đồng.
Trong thời gian dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Các ứng dụng hỗ trợ kiểm soát dịch được phát triển rộng rãi và có tính ứng dụng cao.
Bên cạnh đó cũng có những cá nhân tổ chức lợi dụng tình hình dịch.
Để đưa ra những ứng dụng bất hợp pháp có dấu hiệu biến tướng đa cấp.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Ứng dụng điện tử có tên Limbic ARC hay Infobot được giới thiệu là công nghệ năng lượng lượng tử.
Và công nghệ chăm sóc sức khỏe chủ động của thời đại mới.
Với nhiều tác dụng chữa bệnh, bao gồm cả công dụng đối với cả bệnh nhân mắc COVID-19.
Ngoài các công dụng trị bệnh, các đối tượng hoạt động ứng dụng có dấu hiệu mời gọi thêm các thành viên tham gia.
Để được hưởng hoa hồng lợi ích theo mô hình đa cấp.
Ngoài cái việc mà thông tin thổi phồng hay là nói quá về cái công dụng của cái ứng dụng này.
Các đối tượng tổ chức cái mời gọi có cái dấu hiệu kinh doanh đa cấp bất hợp pháp.
Hiện nay thì Bộ Công Thương chưa cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp cho cái đơn vị nào có tên là Limbic Arch hay là Infobox.
Như nêu trên cả, như chúng tôi đã cảnh báo.
Do đó cái hoạt động của các tổ chức này, ngoài cái việc là thông tin không đúng về cái công dụng sản phẩm.
Thì cũng có dấu hiệu của cái hoạt động kinh doanh đa cấp bất hợp pháp.
Nếu mà tổ chức theo mô hình đa cấp thì đó là hoạt động hoàn toàn bất hợp pháp và chắc chắn là trái pháp luật.
Anh Quyền Quốc Huyên sống tại Bắc Từ Liêm, Hà Nội cũng đã từng tham gia theo dõi ứng dụng Limbic ARC.
Tuy nhiên, qua tìm hiểu, bản thân anh cũng đã có những nhận xét và cảnh giác với ứng dụng này.
Tôi rất là quan tâm đến cái sản phẩm thuốc chữa Covid tại thời điểm này.
Sau khi tôi quan tâm sản phẩm trên cái ứng dụng Lipic ARC này thì tôi thấy cái mô hình của nó hoạt động giống đa cấp.
Đó là mua sản phẩm và giới thiệu sản phẩm.
Bản thân là người tiêu dùng thì tôi thấy rất là hoang mang.
Nhưng sau khi thấy được cảnh báo của Bộ Công Thương.
Thì với bản thân là người tiêu dùng như cá nhân tôi thì tôi cũng thấy là trước những cái sản phẩm như này.
Thì cần phải có sự xác minh chính đáng của những ứng dụng hoặc những đơn vị cung cấp sản phẩm.
Để cho người tiêu dùng của tôi khi sử dụng sản phẩm này được mua.
Những được mua sản phẩm là đúng nơi, đúng chỗ bán và để sản phẩm làm sao tốt nhất đến người tiêu dùng.
Chúng tôi khuyến cáo người dân là không nên tham gia vào sử dụng các ứng dụng này.
Cũng như là tham gia vào việc mời gọi người khác tham gia sử dụng cái ứng dụng này.
Để tránh những cái rủi ro về mặt thiệt hại về mặt tài chính, về mặt xã hội, về mặt đạo đức.
Cũng như cái rủi ro pháp lý.
Đồng thời là chúng ta cũng hiểu là bản thân mỗi người khi chúng ta không hiểu biết rõ về cái công dụng của cái sản phẩm.
Hay là những cái ứng dụng này chúng ta không nên tuyên truyền để tránh rủi ro cho những người thân của chúng ta.
Hiện nay công nghệ ngày càng phát triển, đồng nghĩa với việc làm ra những phần mềm hay ứng dụng điện tử.
Trở nên rất dễ dàng.
Vì vậy mỗi người dùng.
Hãy là người thông thái để tránh tiền mất tật mang.
Nhận được tin báo của người dân, Công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An đã huy động lực lượng tổ chức.
Triệt xóa một điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà tại khu đất trống của một người dân tại khu phố 11, thị trấn Thủ Thừa, huyện Thủ Thừa.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản tạm giữ 12 xe ô tô, 51 xe mô tô các loại, 17 con gà đá và nhiều vật chứng liên quan khác.
Đồng thời tạm giữ trên 400 triệu đồng tiền mặt của các đối tượng.
Mời làm việc 105 đối tượng có liên quan.
Qua test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 cho 105 đối tượng có liên quan, các đối tượng trên đều âm tính.
Hiện công an huyện Thủ Thừa phối hợp với các lực lượng liên quan tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng trên.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Quy mô lớn, trung bình mỗi tháng giao dịch trên 4 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Võ Thị Bích Phương, trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là đường dây ghi số đề đã hoạt động từ nhiều tháng nay.
Và đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột theo dõi trong một thời gian dài.
Bước đầu lực lượng công an đã làm rõ, hàng ngày các đối tượng trong đường dây dùng điện thoại di động và mạng xã hội.
Để nhắn tin ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột rồi chuyển về cho Phương.
Sau đó Phương giữ lại một phần phơi đề để thắng thua với các con bạc.
Phần còn lại, Phương dùng điện thoại chuyển cho một số đối tượng khác ở tỉnh ngoài.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả sổ số miền Nam và miền Bắc, các đối tượng sẽ tính toán thắng thua với các con bạc.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng không gặp trực tiếp để ghi đề.
Mà đều gửi qua tin nhắn điện thoại hoặc qua các mạng xã hội như Zalo, Facebook, Viber.
Sau đó thắng thua, các đối tượng cũng không đưa tiền trực tiếp cho các con bạc mà giao dịch qua chuyển khoản.
Các đối tượng cũng có rất nhiều những kinh nghiệm, rất nhiều các thủ đoạn.
Để đối phó với lực lượng công an.
Đặc biệt thì đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Cái đường dây tổ chức khép kín và rất là khó cho cái việc phát hiện các đối tượng liên quan trong quá trình đấu tranh xử lý.
Chúng triệt để lợi dụng các tiện ích trên mạng xã hội để phục vụ cái ghi nhận, chuyển giao các cái số đề.
Để đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ, trung bình mỗi tháng đường dây số đề này giao dịch.
Với tổng số tiền lên đến hơn 4 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ được 15 đầu dưới chuyên chuyển phơi đề cho Phương.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào sáng nay tại một quán bán gà trên đường Nguyễn Xiển, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Đã thông báo công an quận Thanh Xuân điều nhiều xe chữa cháy và cán bộ chiến sĩ phối hợp với các đơn vị quận Hoàng Mai.
Và huyện Thanh Trì tổ chức khẩn trương tới hiện trường dập lửa.
Theo một số nhân chứng, đám cháy bắt nguồn từ một quán bán gà địa chỉ 381 Nguyễn Xiển.
Nhiều người dân phát hiện đám cháy đã hô hoán và cầm bình cứu hỏa sang dập lửa.
Tuy nhiên, do bên trong quán chứa nhiều chất dễ cháy nên chỉ khoảng 15-20 phút sau, đám cháy đã lan rộng sang các nhà bên cạnh.
Theo ghi nhận, cột khói bốc cao hàng trăm mét, gần chục xe cứu hỏa đã được điều đến để dập tắt đám cháy.
Đến khoảng 11 giờ 30 phút, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Theo thông tin sơ bộ ban đầu, không có thiệt hại về người, nhưng ít nhất 4 ngôi nhà đã bị thiêu rụi.
Do đám cháy xảy ra vào đúng ngày rằm nên theo đồn đoán nguyên nhân vụ cháy có thể do đốt vàng mã.
Tuy nhiên, theo chia sẻ của người dân sống tại đây, vụ cháy có thể do rò rỉ khí ga.
Nguyên nhân chính xác của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Với quan điểm đi lễ cả năm không bằng ngày rằm tháng Giêng, ngày hôm nay ngày 15 tháng 2 dương lịch.
Cũng là 15 tháng 1 âm lịch, người dân tại Hà Nội nô nức đi lễ chùa.
Các địa điểm như chùa Trấn Quốc, đền Quán Thánh, hai phủ Tây Hồ tập trung đông đảo người dân đến tham quan chiêm bái.
Và đây cũng chính là cơ hội để các bãi xe tự phát cùng nạn chặt chém giá vé.
Tái diễn trong những ngày đầu năm mới.
Phủ Tây Hồ, ngày rằm tháng Giêng, đông đúc du khách thập phương.
Và để đáp ứng nhu cầu thiết yếu trong những ngày này của người dân, đó là gửi xe vào lễ chùa.
Ngay lập tức, hàng chục điểm giữ xe tự phát mọc lên như nấm quanh khu vực đường dẫn vào phủ.
Mọi người thì muốn là gửi xe ở gần đây để đỡ phải đi bộ xa ấy, tí đi ra thì đỡ phải đi bộ xa.
Tiện thì tiện cho mình thôi.
Nhưng mà về mỹ quan đô thị thì nó không được đẹp.
Và đặc biệt là về đến những cái nơi linh thiêng này thì cần yên tĩnh ấy.
Ở đây chị thấy là hơi ồn ào.
Bị lộn nhộn.
Từ người gửi xe cho đến là người cho thuê gửi ấy.
Thấy là khá là ồn ào lộn nhộn đấy.
Người ta tự phát cũng có một cái hay.
Nhưng bên cạnh cái hay của nó là cái không hay ở cái chỗ là người ta tăng giá.
Thứ hai nữa là các cái điểm cái thứ có thể người ta cũng lại vô.
Chung người ta cũng làm cản trở thêm cái giao thông công cộng.
Giá vé trông giữ xe của những ngày này thì cũng gấp từ 2 đến 2,5 lần so với quy định.
Nhu cầu là có và cần thiết.
Thế nên đa phần người dân cũng cảm thấy hài lòng với việc bị chặt chém một cách nhẹ tay như thế này.
Thấy là các bạn ấy báo giá luôn mà.
10.000. Mình cũng không lo chặt chém.
Hoạt động tự phát theo kiểu này thì diễn ra thường niên mỗi dịp lễ hội đầu năm.
Và không hề có sự chuyển biến sau nhiều năm qua.
Là rất là thiết yếu của nhân dân.
Chúng ta phải tìm cách xử lý chứ không phải là chúng ta cấm hết được.
Cấm hết được cái nhân dân để xe tùy tiện rồi bắt đầu trộm cắp lấy đi thì còn diễn biến phức tạp hơn nhiều.
Vậy thì chúng ta phải nghiên cứu những không gian nào ở cái lân cận các khu vực đó.
Có thể chúng ta có thể tạm thời cho người ta sử dụng làm bãi giữ xe tự phát nhưng mà có quản lý chặt chẽ.
Thì khi đó là sẽ làm tốt cho cái hoạt động của giao thông tỉnh.
Năm nay, với tình hình dịch bệnh còn nhiều diễn biến phức tạp, nên số lượng người dân đi tham quan vãn cảnh tại các điểm di tích tâm linh cũng được hạn chế hơn nhiều so với trước đây.
Công tác phòng chống dịch cũng đặc biệt được chú trọng thực hiện tại những khu vực này.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phạm Trí Văn sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tứ Kỳ, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 4 cm dưới trước mép phải.
Đối tượng Vương Thị Dung sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Uông Thượng, xã Minh Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới mép trái.
Và đối tượng Tăng Thị Hương sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại Đông Quan, phường Tân Hưng.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này cao 1m55 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.